Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân cũng như là du khách thì nhất là dịp Tết đến xuân về.
Các hãng hàng không đã sớm bán vé máy bay, công khai mức giá và đặc biệt là giá khuyến mãi cũng như là tăng cường các chuyến bay.
Để người dân có thêm sự lựa chọn chuyến bay và hãng bay phù hợp.
Phản ánh sau của phóng viên truyền hình nhân dân tại thành phố Đà Nẵng.
Hãng Vietnam Airlines bổ sung thêm 190.000 chỗ, tương đương gần 1.000 chuyến bay trên các đường bay nội địa.
Jetstar Pacific cũng tăng thêm gần 40.000 chỗ, tương đương hơn 220 chuyến bay nội địa.
Bamboo Airways sẽ cung ứng tổng cộng gần 1 triệu ghế trên toàn mạng nội địa.
Tăng gần 700.000 chỗ so với cùng kỳ năm ngoái để phục vụ hành khách trong dịp cao điểm Tết Canh Tý.
2020. Để phục vụ khách tốt trong dịp cao điểm Tết Nguyên đán và các kỳ nghỉ thì chúng tôi đã có kế hoạch rất sớm.
Tăng cường nhân lực về công tác về vật tư trang thiết bị để phục vụ khách được tốt hơn.
Mặc dù Tết thì giá cả.
Nó có tăng cao một chút, nhưng mà bởi vì rất là nhiều số lượng chuyến bay thành ra giá cả.
Nó cũng không đắt như những năm trước đây nữa. Riêng tại Đà Nẵng.
Trong năm 2019, khách du lịch quốc tế bằng đường hàng không ước đạt 3 triệu lượt.
Tăng 38,5% so với cùng kỳ năm ngoái.
Hiện Đà Nẵng có 35 đường bay quốc tế với tần suất 496 chuyến một tuần.
Trong đó có 22 đường bay quốc tế thường kỳ với tần suất hơn 460 chuyến một tuần.
Dự kiến năm 2020, Đà Nẵng sẽ chào đón thêm một số đường bay quốc tế mới như Đài Bắc.
Đà Nẵng, các chuyến bay thuê chuyến từ thành phố của Liên bang Nga đến Đà Nẵng.